Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 chủ trì phối hợp với đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh và cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh thực hiện khám xét lô hàng gồm 25 container gỗ xuất khẩu đi Trung Quốc.
Qua công tác thu thập thông tin và các biện pháp nghiệp vụ, đội giám sát và kiểm soát Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1.
Phát hiện lô hàng 25 container xuất khẩu của công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại Sài Gòn Á Châu.
Có dấu hiệu nghi vấn, khai báo sai tên hàng, gian lận trốn thuế.
Theo khai báo của doanh nghiệp trên tờ khai hải quan, hàng hóa xuất khẩu là ván lạng sản xuất từ gỗ cao su, có mức thuế xuất khẩu 10%.
Kết quả kiểm tra thực tế sáng ngày 10 tháng 12 cho thấy toàn bộ hàng hóa chứa trong 25 container là gỗ xẻ, có mức thuế xuất khẩu đúng là 25.
Theo ước tính trị giá lô hàng trên 11 tỷ đồng, số tiền doanh nghiệp trốn thuế gần 3 tỷ đồng.
Hiện Chi cục Hải quan Cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 đang tiếp tục chỉ đạo và phối hợp với các đơn vị, cơ quan chức năng điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.